Một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã khiến cho nhiều căn nhà ở Đồng Nai bị tốc mái.
Gây thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Ghi nhận chỉ riêng tại huyện Cẩm Mỹ, mưa lớn kèm theo lốc xoáy diễn ra khoảng 13 giờ cùng ngày.
Đã khiến cho nhiều ngôi nhà của người dân bị tốc mái, cây ăn trái đang vào vụ thu hoạch bị gãy đổ.
Trong đó tại xã Long Giao, một dãy phòng trọ gồm 20 phòng bị lốc xoáy tốc mái hoàn toàn.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương đã xuống làm việc, thống kê thiệt hại.
Để kịp thời hỗ trợ cho người dân sớm ổn định cuộc sống.
Ngoài ra, theo ghi nhận trong 2 ngày qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Mưa lớn trên diện rộng đã gây ngập cục bộ tại nhiều khu vực.